Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn gửi tới Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các cơ sở giáo dục đại học và giáo dục nghề nghiệp công lập đề nghị báo cáo cam kết thực hiện giá dịch vụ giáo dục năm học 2017-2018.
Bộ Giáo dục và Đào tạo nêu rõ, thực hiện thông báo của Ban chỉ đạo điều hành giá về kết luận của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Trưởng ban chỉ đạo điều hành giá.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các tỉnh, thành phố quán triệt chỉ đạo các sở ban ngành và các cơ sở giáo dục đào tạo do địa phương quản lý.
Thực hiện thu học phí theo đúng quy định đã ban hành cho năm học 2017-2018 như đã báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các địa phương cam kết không thu các khoản thu ngoài học phí.
Cụ thể, với giáo dục mầm non, phổ thông, các cơ sở giáo dục cần cam kết và nghiêm túc không thu các khoản thu ngoài học phí trái quy định trong trường học.
các địa phương tự trị
Các địa phương tự chịu trách nhiệm và có hình thức xử lý kỷ luật nghiêm đối với đơn vị cá nhân cố ý vi phạm.
Về thời điểm thu học phí, các tỉnh, thành phố thực hiện giãn thời gian thu, thời điểm thu, tránh thu cùng một thời điểm trên cùng một địa bàn.
Để hạn chế tối đa tác động của học phí đến chỉ số giá tiêu dùng của địa phương.